Được Cảnh thuê đưa người sang Trung Quốc với tiền công 500 nhân dân tệ. Đến ngày 7 tháng 7, Cảnh có đưa cho Phong tiền công hơn 3 triệu đồng.
Qua mạng xã hội, đối tượng Cảnh quen một người đàn ông Trung Quốc thuê 1.400 nhân dân tệ mỗi người.
Nếu đưa trót lọt 4 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Đồn biên phòng Tổng Cọt đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao vụ án cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng thụ lý theo quy định.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc tài xỉu ăn thua bằng tiền với nhiều đối tượng tham gia.
Vừa bị công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa bắt quả tang.
Điều đáng nói, vụ việc này diễn ra giữa lúc huyện Vạn Ninh đang tập trung thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Tổ trinh sát đột kích vào bãi đất trống tại khu vực Dốc Thị thuộc xã Vạn Lương, huyện Vạn Ninh.
Và bắt quả tang 11 phụ nữ đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Thời điểm bị phát hiện, toàn bộ các đối tượng đều không đeo khẩu trang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ tiền trên chiếu bạc hơn 17 triệu đồng.
Cùng các dụng cụ phục vụ việc đánh bạc, thu giữ trên người các đối tượng hơn 24 triệu đồng, 5 xe mô tô các loại.
Hiện công an huyện Vạn Ninh đang tiếp tục xác minh điều tra các đối tượng về hành vi đánh bạc.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Có liên quan đến các chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh không ngừng gia tăng.
Vào ngày hôm qua, tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm ngưng hoạt động của một số chợ.
Cho đến khi có thông báo mới để khoanh vùng, kiểm soát, ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Dầu Giây thuộc huyện Thống Nhất có quy mô lớn nhất tỉnh Đồng Nai.
Phải tạm thời đóng cửa.
Tiếp đến là các chợ trên địa bàn thành phố Biên Hòa gồm chợ Tam Hòa, chợ Long Bình Tân và chợ Bửu Hòa.
Nguyên nhân tạm dừng hoạt động đối với các chợ này là do công tác phòng chống dịch chưa đảm bảo.
Các chợ tự phát ngừng hoạt động, người mua hàng tập trung về đây đông.
Không đảm bảo việc giữ khoảng cách và buôn bán không đeo khẩu trang.
Tiểu thương tại những chợ này tiếp xúc di chuyển rất đa dạng, gây khó khăn trong công tác điều tra dịch tễ.
Dễ phát sinh các trường hợp dương tính và số lượng F1, F2 tăng cao.
Để siết chặt và thực hiện quyết liệt hơn các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Tiền Giang cũng đã thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 trong thời gian 15 ngày.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 12 tháng 7 trên địa bàn 10 huyện, thị xã, thành phố.
Trừ huyện Tân Phú Đông tiếp tục thực hiện theo chỉ thị số 15.
Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu người dân ở địa bàn 10 huyện, thị xã, thành phố.
Trừ huyện Tân Phú Đông thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày hôm nay.
theo tinh thần chỉ thị mười sáu
Theo nguyên tắc, gia đình cách ly với gia đình, tổ dân phố, tổ nhân dân tự quản cách ly với tổ dân phố.
Tổ nhân dân tự quản, khu phố, ấp cách ly với khu phố, ấp, xã phường thị trấn cách ly với xã phường thị trấn.
Huyện, thị xã, thành phố cách ly với huyện, thị xã, thành phố.
Nhằm đảm bảo an toàn, hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Mọi người dân được yêu cầu ở nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Như tạm dừng các dịch vụ ăn uống mang về trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày hôm nay. Mời quý vị tiếp tục chương trình với tiểu mục Điểm báo. Chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay trên phạm vi toàn quốc đã được phát động với số lượng tiêm đến hàng triệu mũi được thực hiện trong thời gian ngắn. Phản ánh vấn đề này, trên báo Kinh tế và Đô thị số ra đầu tuần có bài viết với nhan đề Chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Nhất trong lịch sử, nguyên tắc bình đẳng và công bằng. Nội dung bài viết đề cập đến việc Việt Nam chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử.
Tiêm vaccine phòng COVID-19 miễn phí cho tất cả người dân trong độ tuổi từ trên 18 tuổi.
Từ tháng 7 năm nay cho đến tháng 4 năm sau.
Đây là chiến dịch tiêm chủng quốc gia lớn nhất từ trước đến nay.
Số lượng tiêm đến hàng triệu mũi, thực hiện trong thời gian ngắn.
Và đây cũng là giải pháp cần thiết và quan trọng để phòng chống dịch bệnh và phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Việc sử dụng vaccine trong thời gian qua đã nhận được sự đồng lòng chia sẻ của người dân.
Vaccine được phân bổ theo nguyên tắc công bằng, bình đẳng, công khai, minh bạch, linh hoạt, hiệu quả.
Nhấn mạnh mục tiêu của chiến lược vaccine là tiêm miễn phí hàng năm cho nhân dân để đạt được sự miễn nhiễm cộng đồng.
Thủ tướng nêu rõ để đạt được mục tiêu đó.
Nước ta phải thực hiện được việc có đủ vaccine cho nhân dân từ nguồn nhập khẩu và sản xuất ở trong nước.
Cũng liên quan đến công tác tiêm vaccine COVID-19.
Báo Tuổi Trẻ Online đăng tải bài viết với nhan đề.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh tổ chức nhiều địa điểm và xe tiêm vaccine lưu động.
Theo đó, Bộ Y tế đã điều tới thành phố Hồ Chí Minh 30 xe tiêm lưu động đặc chủng.
Có sẵn thùng đựng vaccine theo đúng quy cách đảm bảo an toàn và chất lượng của vaccine, bàn tiêm.
Các xe này sẽ đi đến từng hẻm, tiêm hết hẻm này thì sang hẻm khác.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người đi tiêm.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã cho ra đời ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Để những người có nhu cầu tiêm đăng ký online, theo dõi phản ứng và quản lý sức khỏe sau tiêm.
Bộ Y tế cho biết thêm, dự kiến trong tháng 7 sẽ có khoảng 8,7 triệu liều vaccine về Việt Nam.
Và vaccine sẽ được ưu tiên dành cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh ở khu vực Đông Nam Bộ.
Tây Nam Bộ đang có diễn biến phức tạp, cùng với một số địa phương cần phải duy trì việc phát triển kinh tế.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 7, sau khi tiếp nhận nhiều giấy xét nghiệm COVID-19.
Do cơ quan công an phát hiện cung cấp, Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng đã kiểm tra và xác định đây là giả mạo.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Tại Hải Phòng, một số người dân, đặc biệt là các lái xe thường xuyên ra vào các tỉnh.
Hiện đang sử dụng kết quả xét nghiệm COVID-19 có ghi Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng cấp.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều trường hợp sử dụng phiếu xét nghiệm giả mạo.
Được mua thông qua mạng xã hội mà không cần làm các xét nghiệm.
Đại diện Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng cho biết, quy trình làm giấy xét nghiệm COVID-19.
Ở bệnh viện rất chặt chẽ, tất cả các bước đều có chữ ký của các bác sĩ và nhân viên y tế bệnh viện.
Qua kiểm tra, tất cả các chữ ký và con dấu trên tờ giấy xét nghiệm COVID-19 giả là do cơ quan công an phát hiện.
Cung cấp không phải là chữ ký và con dấu của Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng.
Đáng chú ý, trên tất cả những tờ giấy xét nghiệm COVID-19 đều có mã code.
Chỉ cần quét qua phần mềm thông minh là có thể phát hiện ra giấy xét nghiệm này là giả hay thật.
Theo đó, Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng đã báo cáo Bộ Y tế và đề nghị cơ quan công an điều tra.
Làm rõ nguồn gốc của những tờ phiếu xét nghiệm giả này.
Giá bất động sản dự báo vẫn tăng, có lo ngại sốt đất ảo trở lại.
Đây là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Lao động số ra đầu tuần.
Nội dung bài viết đề cập việc trên thị trường nhiều nhà đầu tư gom hàng với số lượng sản phẩm lớn.
trong giai đoạn dịch bệnh covid mười chín
bộ dịch bệnh covid mười chín bùng phát ở nhiều địa phương
Thực trạng này đang tiềm ẩn nguy cơ đẩy giá và thiết lập mức giá cao hơn so với giá trị thực.
Thao túng thị trường địa ốc, tạo nên cơn sốt đất cục bộ là điều có thể xảy ra khi dịch được kiểm soát.
Theo các chuyên gia, nếu như cơn sốt xảy ra thì nhà đầu tư có thể hưởng lợi, đẩy hàng nhanh.
Chốt lời sớm, nhưng trên thực tế các nhà đầu tư đều khôn ngoan trong bỏ vốn.
Các chuyên gia lo ngại rằng các địa phương cần thắt chặt khâu làm giá.
Kiểm soát chặt chẽ hoạt động giao dịch trên thị trường bất động sản, kể cả cơn sốt đất cục bộ vừa qua.
Đây là những kịch bản mà các nhà đầu tư ôm đất cần xem xét và cẩn trọng.
Bởi nếu không, bên cạnh trường hợp bị trôn vốn, nhà đầu tư có thể rơi vào tình trạng phá sản.
Trong trường hợp thị trường đi xuống, sản phẩm khó thanh khoản ngay cả khi bán tháo.
Quý vị vừa điểm qua một số nội dung nổi bật đăng tải trên các báo số ra ngày hôm nay.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin đáng chú ý khác đến từ bản tin Sáng Phương Nam.
Cùng với phần trình bày của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin mời anh Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà.
Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là thông tin về tình hình phòng chống dịch Covid-19 tại phía Nam.
Thành phố Cần Thơ có 6 ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh thì từ 0 giờ ngày 12 tháng 7.
Thành phố đã quyết định giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Tại hai quận là quận Ninh Kiều và quận Cái Răng.
Thời gian giãn cách tại hai quận của thành phố Cần Thơ là 15 ngày.
Người dân chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Phân xưởng nhà máy phải đảm bảo khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang.
Thực hiện khử trùng diệt khuẩn theo quy định.
Riêng các quận huyện còn lại áp dụng theo chỉ thị 15 của chính phủ.
Trước đó, thành phố Cần Thơ đã cho phong tỏa chợ Tân An ở quận Ninh Kiều.
Khi phát hiện một người nghi mắc Covid-19 và hai trường hợp mắc bệnh.
Ở các địa phương khác có liên quan đến khu chợ này.
Qua xét nghiệm tầm soát các F1 liên quan đã ghi nhận 7 mẫu gộp dương tính yếu.
Và 3 F1 là người thân của bệnh nhân dương tính sars cov hai.
Đến nay đã có nhiều tỉnh miền Tây Nam Bộ áp dụng giãn cách xã hội.
Trước tình hình lây nhiễm phức tạp, đặc biệt từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng từ giờ ngày 12 tháng 7, tỉnh Tiền Giang áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 đối với 10 huyện thị thành phố.
Tỉnh Bạc Liêu quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ đối với huyện Phước Long.
Kể từ 12 h ngày 11 tháng 7.
Tại An Giang, kể từ giờ ngày 11 tháng 7, thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 trên toàn tỉnh, áp dụng trong vòng 15 ngày.
Ngày 10 tháng 7, Ubnd tỉnh Đồng Tháp đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với thành phố Sa Đéc và các huyện Châu Thành, Lai Vung, Lấp Vò, Cao Lãnh.
Theo chỉ thị 16 trong vòng 15 ngày kể từ giờ ngày 11 tháng 7.
Thưa quý vị, trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Đang có khoảng 1,2 triệu công nhân lao động.
Do đó, khi mà dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Hai địa phương giáp ranh với Đồng Nai.
Thì những ngày này, ngành chức năng và các doanh nghiệp đang tập trung cao độ.
Để thực hiện các biện pháp ngăn chặn, không để cho dịch xâm nhập vào các nhà máy.
Xe trước khi vào nhà máy được khử khuẩn.
Công nhân bắt buộc đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Và giãn cách trong quá trình làm việc tại các phân xưởng.
Những biện pháp nghiêm ngặt được công ty trách nhiệm hữu hạn Daikin Việt Nam.
Khu công nghiệp Amata thực hiện trong những ngày này.
Không để dịch bệnh xâm nhập vào doanh nghiệp.
Ngoài ra, doanh nghiệp này cũng đang chuẩn bị thực hiện phương án.
Để bố trí người lao động ở lại trong nhà máy. Về việc này thì Ủy ban.
Trương và ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh cũng đã tạo điều kiện và chỉ đạo chấp thuận cho các cái doanh nghiệp phải tuân thủ các cái điều kiện an toàn khác, ví dụ như là an toàn phòng chống cháy nổ, rồi an toàn bảo đảm cho cái người cư trú tại doanh nghiệp nó cũng phải đảm bảo cái điều kiện nơi ăn nghỉ và vẫn phải đảm bảo cái việc cách ly, tiêm vaccine, khai báo y tế, tức là người ta phải thực hiện nó một cách đầy đủ hơn. Các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp cũng có nhân sự lên đến 600.000 người lao động.
Trước việc dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp tại hai địa bàn giáp ranh với Đồng Nai.
Ngành chức năng cùng với sự đồng hành của doanh nghiệp.
Đang thực hiện các giải pháp quyết liệt để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập.
Bảo đảm duy trì chuỗi sản xuất không bị đứt gãy.
Đông lao động thì đối với những lực lượng lao động ngoài tỉnh.
Thì họ cũng đề nghị ở lại và những chuyên gia ở lại.
Còn những cái trường hợp mà đi đi về về cũng như Đồng Nai đó.
Thật cần thiết mà khi chủ doanh nghiệp đồng ý.
Thì chúng ta cũng chấp thuận trên cơ sở là phải bảo vệ được cái vấn đề là an toàn vệ sinh.
Đặc biệt là chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu phối hợp cùng với lại Sở Y tế và các cái ban ngành.
Khi được Ủy ban tỉnh chủ trì họp thì chúng tôi cũng mạnh dạn đề xuất.
Giao cho các huyện, thành phố là thành lập khoảng 120 cái tổ kiểm tra.
Ở cấp tỉnh.
Cấp huyện, cấp quận huyện là đấy là đến kiểm tra tất cả các doanh nghiệp.
Việc chấp hành quy định của Chính phủ và của Bộ Y tế cũng như là của Ủy ban nhân dân tỉnh.
ngoài việc triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Của ngành chức năng, sự đồng hành của doanh nghiệp.
Thì hơn lúc nào hết mỗi công nhân lao động cần nâng cao hơn nửa ý thức.
Thực hiện các biện pháp phòng dịch tại nhà máy nơi lưu trú.
Và hạn chế việc di chuyển, nhất là thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Hai địa phương đang là tâm dịch của đất nước.
Tiếp tục là thông tin về phòng chống Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Chợ Rẫy thông báo chiến sĩ công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Mắc Covid-19 nặng phải đặt ECMO đã hồi phục, xuất viện.
Sau hơn một tháng điều trị tích cực tại đây.
Bệnh viện Chợ Rẫy đánh giá đây là bệnh nhân nhiễm Covid-19 có diễn tiến nặng.
Không thua bệnh nhân thứ 91 là phi công người Anh trước đây mà bệnh viện từng cứu sống.
Được biết trong đợt dịch lần thứ tư, chiến sĩ này cũng là bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Nặng đầu tiên phải đặt ecmo được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Và cũng là bệnh nhân nặng đầu tiên được xuất viện.
Vào ngày 6 tháng 6, người này bị sốt, mệt và khó thở.
Sau một thời gian tham gia nhiệm vụ phòng chống dịch trên địa bàn.
Anh được chuyển từ bệnh viện Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Qua Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố điều trị trong tình trạng tổn thương phổi tiến triển, tiên lượng xấu.
Ngày 8 tháng 6, ekip y bác sĩ của khoa hồi sức cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy.
Phối hợp với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm tiến hành đặt ECMO.
Sau đó vận chuyển an toàn vào bệnh viện tiếp tục điều trị cho đến nay.
Chiều tối ngày 11 tháng 7, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh thông báo.
Về kế hoạch tiêm chủng vaccine đợt 5 trên địa bàn.
Với số lượng dự kiến là 1,1 triệu liều AstraZeneca.
Trong tháng 7, thành phố sẽ nhận được 1 triệu liều vaccine từ nguồn tài trợ của Mỹ.
Theo cơ chế COVAX và 100 liều vaccine AstraZeneca.
Từ nguồn tài trợ của chính phủ Nhật Bản.
Tổng cộng sẽ có khoảng 1.100.000 liều vaccine phòng covid mười chín dành cho thành phố.
Theo kế hoạch, người được tiêm ưu tiên trong đợt này sẽ là người dễ bị tổn thương.
Và nằm trong các vị trí nguy cơ rất cao và nguy cơ cao trên địa bàn quận huyện.
Ngoài ra còn có các nhóm theo nghị quyết 21.
Thành phố Hồ Chí Minh bổ sung một số đối tượng có nguy cơ cao.
Vào danh sách các trường hợp được ưu tiên tiêm vaccine.
Như lái xe, lực lượng tham gia cung ứng dịch vụ, thành viên tổ y tế cộng đồng.
Thành phố dự kiến sẽ lập điểm tiêm chủng tại 312 trạm y tế quận huyện.
Mỗi quận huyện sẽ tổ chức thêm một địa điểm với thời gian triển khai từ 2 đến 3 tuần.
Sáng Phương Nam xin được tiếp tục với lĩnh vực văn hóa văn nghệ.
Từ ngày hôm nay ngày 12 tháng 7, không gian tham quan thực tế ảo.
Câu chuyện dòng sông được khởi động phục vụ cho khách tham quan.
Chương trình đấu giá sẽ được tiến hành tiếp đó, gây quỹ cho chương trình hành động.
River ơi đào tạo và nâng cao nhận thức cộng đồng về môi trường.
Ekip thiết kế tạo nên phòng tranh thực tế ảo.
Trưng bày hơn 20 tác phẩm của nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế.
Các bức họa đến từ những tên tuổi thành danh như họa sĩ Lê Đình Nguyên.
Tôn Thất Bằng, Doãn Hoàng Lâm, Nguyễn Quốc Thái.
Hay cựu đại sứ Hy Lạp tại Việt Nam, họa sĩ Nicolas Canelos.
Họa sĩ Hadi Suyanto người Indonesia.
Giai đoạn tiếp theo từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7.
Bốn phiên đấu giá trong khuôn khổ triển lãm Câu chuyện dòng sông.
Sẽ được tổ chức trên Facebook người sáng lập quỹ sống là bà Giang Kiều. Nhằm.
Gây quỹ phòng hạt giống cho các hoạt động của River ơi.
Trong năm 2021 và hai nghìn hai mươi bốn.
Ý niệm của không gian trưng bày câu chuyện dòng sông.
Có chủ ý liên tưởng về River ơi.
Một chương trình thúc đẩy sáng tạo, sáng kiến và đối thoại.
Về phát triển bền vững thông qua nghệ thuật, công nghệ và giáo dục.
Ở giải thưởng Dế Mèn dành cho sách thiếu nhi năm 2000.
Tác phẩm vào chung khảo Hành trình Đông A.
Để lại ấn tượng tích cực bởi mỹ thuật sáng tạo.
Tác giả trẻ Trần Tuyết Hân sinh năm 1996.
Đã dành cho Sáng Phương Nam cuộc trò chuyện đầu tuần.
Về quá trình sáng tác đưa lịch sử dân tộc.
Vào trang sách hấp dẫn độc giả nhỏ tuổi.
Sách tranh Hành trình Đông Ma đi theo dòng phiêu lưu viễn tưởng.
Của cô gái Trần Đông Ma trong một lần du xuân.
Tại lễ hội đền Trần đã xuyên không về gặp các tiền nhân thế kỷ 13.
Dẫn đường cho câu chuyện xuyên không kỳ lạ của cô gái Đông A là loài cá.
Chi tiết này không phải ngẫu nhiên mà từ nguồn gốc xuất thân.
Chạy lưới của các nhà lãnh đạo thuộc thế hệ đầu của nhà Trần.
Tác giả Trần Tuyết Hân dẫn nhập đan cài vào câu chuyện.
Đầu tư đáng kể của tác giả sinh năm 1996 này là phần mỹ thuật.
Trần Tuyết Hân vẽ lại chuyến xuyên không lý thú theo lối tranh khắc gỗ.
Tuy nhiên, các nét vẽ được mềm hóa khi được chuyển về dạng digital.
Được vẽ bằng Wacom trên máy tính.
Nhiều màu sắc tươi tắn được ứng dụng cho hình ảnh câu chuyện.
Rồi đến khi mà lọc mà đưa qua cho nhà xuất bản ấy.
Thì mình phải lọc hết, kiểm tra hết, dẫn chứng hết toàn bộ.
Khi chỉ cần nhà xuất bản nói hình ảnh này em lấy tư liệu ở đâu chứng minh đi.
Thì em sẽ đưa ra ở em lấy dòng sách đó ở trang nào, mục nào của sách ai, tác giả là ở đâu, vân vân.
Còn nếu như mà lấy hình ảnh ở trên mạng.
Phải chứng minh được là nó đã được ai công nhận hay nhà nước công nhận ở bảo tàng, vân vân.
Và viết thì là cái viết nội dung á, đây là nội dung cái cuốn đầu tiên em viết văn luôn, lời luôn.
Cho nên là cái ngôn từ nó sử dụng chưa có nhiều kinh nghiệm lắm.
Cho nên là nó hơi thô.
Hơi khô một xíu. Khi mà tìm tư liệu là mình phải đi rất là nhiều nơi.
Mà đặc thù là em là người miền Trung, em sống ở miền Nam.
Đề tài em làm toàn bộ miền Bắc, cho nên là nó còn khó nữa.
Hàm lượng nội dung trong Hành trình Đông Ma không chỉ xoay quanh các cuộc kháng chiến chống ngoại xâm.
Đang xen trong hành trình khám phá của cô bé nhân vật chính.
Còn gửi gắm kiến thức và hình dung về sáng vật của người Đại Việt.
Như gốm, vải, giấy, đến lối kiến trúc điêu khắc mà thế hệ hậu bối ngày nay vẫn luôn ngưỡng vọng.
Cuộc sống bình yên hòa trong những hương sắc thiên nhiên, những ngôi làng trù phú.
Những cánh đồng lúa chín, con đường làng hiện ra qua những bức tranh công phu.
Từ đại cảnh đến tiểu cảnh trực tả được thực hiện tỉ mỉ theo lối tranh khắc gỗ.
Trong phần tiếp theo của chương trình, những vấn đề liên quan tới đề xuất không thu phí.
Bảo trì đường bộ xe không hoạt động do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay là câu chuyện về người cán bộ an ninh.
Được người dân tin cậy ở thành phố Hải Phòng.
Thưa quý vị, việc chăn thả ra súc trên đường giao thông tại các vùng nông thôn.
Từ lâu đã mang đến rất nhiều tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thế nhưng việc quy kết trách nhiệm và việc đứng ra chịu trách nhiệm.
Trong các vụ việc này thì phụ thuộc rất nhiều vào ý thức của mỗi người nuôi.
Người chăn thả ra súc.
Đoạn clip ngay sau đây phản ánh rõ nét nhất về mức độ nguy hiểm của hành vi.
Cũng như ý thức của người chăn thả ra súc trong những trường hợp như thế này.
Hồ Chí Minh đã phối hợp với Trung tâm Công tác Thanh thiếu niên của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên.
Và một số đơn vị trang bị các container văn phòng để cán bộ chiến sĩ các chốt nghỉ ngơi.
Các văn phòng di động bằng container chuyên dụng này sẽ được lắp đặt đầy đủ.
Trang thiết bị làm việc, nghỉ ngơi và điều hòa nhiệt độ.
Đây là hoạt động ý nghĩa, kịp thời góp phần quan trọng để đảm bảo sức khỏe.
Điều kiện làm việc cho các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Ở các cửa ngõ ra vào thành phố Hồ Chí Minh trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Cũng như thời tiết khắc nghiệt hiện nay.
Dịch bệnh COVID-19 đang gây ảnh hưởng tới mọi mặt của đời sống.
Nhưng có lẽ hoạt động vận tải là một trong những ngành nghề bị ảnh hưởng rõ nét nhất.
Nhiều chính sách hỗ trợ nhằm giảm bớt khó khăn cho doanh nghiệp.
Kinh doanh vận tải đã được đưa ra nhưng việc triển khai vẫn còn gặp nhiều vướng mắc.
Và một trong số đó là chính sách.
Miễn giảm phí bảo trì đường bộ cho phương tiện vận tải ngừng hoạt động do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Lo dọn vệ sinh trước khi đưa xe ra bến chở khách là công việc thường ngày của các lái xe như anh Hùng.
Nhưng hơn một tháng nay, việc lau dọn xe đối với anh chỉ còn là thói quen.
Chứ không phải ngày nào xe cũng được hoạt động vì ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Xe dừng hoạt động cũng đồng nghĩa doanh nghiệp vận tải sụt giảm doanh thu.
Nhưng các chi phí cho xe hoạt động.
Nhiều doanh nghiệp vẫn đang phải chi trả.
Chúng tôi thì có khoảng 100 xe hoạt động.
Thì hiện nay mà để mà duy trì hoạt động bây giờ chỉ có khoảng 10 con.
Đấy, như vậy là tỷ lệ chạy là 1/10 so với cái xe mà chúng tôi đang có.
Duy trì đồng bộ là một.
Thứ hai là phí xe tuyến, xe lốt ở các bến chúng tôi vẫn phải nộp đầy đủ.
Về vấn đề là giảm miễn trừ.
Nhưng thực sự để mà giải quyết những vấn đề đấy thì nó rất nhiều các thủ tục văn bản giấy tờ.
Đấy, cho nên là chúng tôi.
Thực sự là nó cũng không mặn mà về vấn đề miễn giảm đấy.
Việc bớt đi một loại chi phí cũng là nguồn hỗ trợ cho các doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Đặc biệt là khi phương tiện vận tải dừng hoạt động vẫn phải nộp khoản phí này cũng là điều không hợp lý.
Thế nhưng vẫn còn đó những lo ngại về sự minh bạch.
Câu chuyện của nó là chuyện người ta không đi mà giảm thì là chuyện rất có lý.
Nhưng chuyện vô lý về sau là cơ chế xin cho.
Cái đánh giá đúng.

Trong việc đi hay không đi, khai thác công tác như thế nào.
Tần suất ra làm sao, cường độ ra thế nào.
Và sự công bằng của các doanh nghiệp khác nhau.
Do vậy là không lúc nào hơn lúc này hết.
Việc chuyển đổi số trong quản trị.
Cái hoạt động kinh tế giao thông vận tải là vô cùng quan trọng.
Các chuyên gia giao thông cũng nhấn mạnh.
Việc đưa ra giải pháp hỗ trợ cho các doanh nghiệp vận tải lúc này là vô cùng cần thiết.
Thế nhưng việc hỗ trợ như thế nào?
Cần phải được đảm bảo minh bạch, công bằng và chặt chẽ.
Tránh tình trạng trục lợi từ các chính sách hỗ trợ trong giai đoạn khó khăn. Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam, phóng viên INTV đã có dịp về thành phố Hải Phòng để lắng nghe người dân ở đây kể câu chuyện về một người cán bộ an ninh. Luôn tận tụy với công việc, người cán bộ.
Tích cực tham gia tuyên truyền vận động, giải quyết hiệu quả rất nhiều vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ nhân vật này trong phóng sự Sống đẹp ngày hôm nay.
Xã Thủy Triều, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Năm 2015, dự án giải phóng mặt bằng thu hồi 103 hectare đất tại Đầm Chấu.
Liên quan đến 3.000 hộ dân trong xã.
Đã biến nơi đây trở thành điểm nóng khiếu kiện của huyện Thủy Nguyên.
Vào thời điểm đó, có một người cán bộ an ninh đã để lại ấn tượng không quên đối với ông Lê Văn Sáu.
Không kể đêm hôm, sớm tối, anh đã đến từng nhà, lắng nghe từng ý kiến.
Chia sẻ, kiên trì giải thích với từng người.
Bằng những việc làm tưởng như đơn giản.
Nhưng chính điều đó đã trở thành một yếu tố quan trọng giúp giải quyết thành công vụ kiện kéo dài.
Trong công tác giải phóng mặt bằng thì không tránh khỏi những khiếu kiện.
Nhưng mà đối với đồng chí Thắng.
Thì cũng đã về trực tiếp với lại tổ công tác của huyện và tổ công tác của xã.
Xuống tận các hộ dân.
Để tuyên truyền thuyết phục vận động người dân về cái chủ trương của thành phố.
Về công tác giải phóng mặt bằng.
Qua công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Thì được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Người trong những câu chuyện được kể lại đó.
Chính là Trung tá Vũ Mạnh Thắng.
Cán bộ phòng an ninh xã hội công an thành phố Hải Phòng.
Hơn 20 năm gắn bó với công tác an ninh.
Phụ trách mảng công việc liên quan đến khiếu kiện đất đai.
Một công việc được đánh giá nhạy cảm, phức tạp.
Song dù ở hoàn cảnh nào.
Lý tưởng cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Cũng giúp Trung tá Thắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, niềm vui và thành công lớn nhất đối với người cán bộ này.
Chính là sự quý mến của người dân.
Và tin tưởng của chính quyền địa phương dành cho mình.
Nói ra thì nó không hết được.
Nhưng mà đối với công việc của đồng chí thì là.
Ngày hôm, đêm hôm sớm tối.
Nhất là đặc biệt khu vực giải phóng mặt bằng.
Cũng bám sát ở địa bàn.
Và cùng với lại địa phương để giải quyết.
Thuyết phục những người dân.
Những hộ mà chưa hiểu ra về cái việc chủ trương lớn của thành phố.
Thành phố Hải Phòng những năm trở lại đây.
Đang triển khai nhiều dự án phát triển kinh tế xã hội.
Theo cơ quan chức năng.
Vụ việc đơn thư khiếu nại hành chính tại Hải Phòng.
Liên quan đến đất đai, bồi thường giải phóng mặt bằng.
Trước thực tế đó, Trung tá Thắng và đồng đội của mình.
Đã nhanh chóng xử lý hàng chục vụ khiếu kiện kéo dài.
Phức tạp, không để xảy ra mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Ban đầu họ có thể họ nghe.
Nhưng khi mà chưa được, không được đảm bảo.
Cái quyền lợi của họ theo cái ý của họ muốn.
Thì lúc đấy họ có thể là họ sẽ không gặp mình.
Họ sẽ không làm việc với mình nữa.
Họ sợ rằng là công an đến là khai thác họ.
Đội an ninh các vấn đề xã hội.
Cũng như bản thân tôi.
Cũng đã trực tiếp gặp gỡ vận động cá biệt các hộ dân.
Và tăng cường công tác quản lý giám sát.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Có những cái chế độ.
Chính sách hợp lý.
Người dân cảm thấy mình đã đạt được cái quyền lợi của mình.
Và đồng thuận với các chủ trương mà thành phố đưa ra.
Để xây dựng các dự án phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Với những thành tích đã đạt được trong quá trình công tác.
Trung tá Vũ Mạnh Thắng liên tục đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
Chiến sĩ tiên tiến cùng nhiều bằng khen, giấy khen.
Hàng ngày vẫn trên những con đường quen thuộc.
Người ta lại thấy hình ảnh một người cán bộ an ninh.
Đi từng nhà, gặp từng người, nói về câu chuyện xóm làng.
Về sự đổi thay của thành phố Hoa Phượng Đỏ.